Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh tổ chức buổi đào tạo.
Bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng thông tin tuyên truyền về giảm nghèo thuộc chương trình mục tiêu quốc gia.
Giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020 cho các cán bộ làm công tác thông tin và truyền thông.
Trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Buổi đào tạo nhằm hướng dẫn các cán bộ cơ sở một số kỹ năng cơ bản trong hoạt động thông tin tuyên truyền.
Như kỹ năng viết, kỹ năng lựa chọn phân tích sự kiện, vấn đề và có thể thực hiện các tin ngắn.
Các bài phản ánh nêu gương người tốt việc tốt, kỹ năng tham gia tổ chức sản xuất chương trình phát thanh cơ sở.
Buổi đào tạo có ý nghĩa thiết thực góp phần đẩy mạnh mục tiêu của dự án là xây dựng củng cố hệ thống thông tin cơ sở.
Tăng cường nội dung thông tin tuyên truyền phục vụ nhiệm vụ chính trị của nhà nước và đáp ứng nhu cầu thông tin thiết yếu của xã hội.